Nhằm cải tạo và chỉnh trang mỹ quan của nội đô, phục vụ Tết Canh Tý năm 2020, thành phố Hải Phòng đã quyết định đầu tư 500 tỷ đồng để sửa chữa nâng cấp 120 tuyến đường tại 7 quận.
Thành phố sẽ gấp rút thi công để hoàn thành trước Tết Dương lịch.
hải phòng đã quyết định đầu tư năm trăm linh tỷ đồng để sửa chữa nâng cấp một trăm hai mươi tuyến đường tại bảy quận
Tỉnh lộ 355 đường Mạc Đăng Doanh và tỉnh lộ 356 đoạn Mốc Trắng Hiền Hào thuộc huyện đảo Cát Hải.
Dự án sửa chữa nâng cấp 120 tuyến đường sẽ được Sở Giao thông Vận tải Hải Phòng hoàn thành trong tháng 11 năm 2019 nhằm bảo đảm nhu cầu đi lại, phục vụ nhân dân và du khách trong dịp Tết Canh Tý 2020.